Thưa quý vị, căng thẳng giữa Nga, Ukraine cũng như Mỹ, phương Tây và chiến sự ở Ukraine đang là tâm điểm thế giới.
Cộng đồng quốc tế đang kêu gọi các bên liên quan nỗ lực tìm kiếm cách thức giải quyết vấn đề.
Thông qua các biện pháp chính trị, ngoại giao và không để xung đột leo thang.